Những năm qua, cùng với sự phát triển của sân khấu chèo chuyên nghiệp, phong trào hát chèo của tỉnh Hà Nam đã diễn ra sôi nổi thông qua hàng trăm câu lạc bộ dân ca và chèo tại các địa phương, góp phần gìn giữ và phát huy giá trị nghệ thuật chèo truyền thống.
Câu lạc bộ hát dân ca và chèo xã Xuân Khê, huyện Lý Nhân và câu lạc bộ dân ca quần chúng phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên đều được thành lập cách đây trên dưới 10 năm. Các thành viên đều là nông dân nhưng đều có chung một tình yêu chèo sâu sắc.

Các cháu để truyền bá lại cái nét đẹp văn hóa của dân tộc. Chúng tôi thì bây giờ cũng sắp tới là cũng.
câu lạc bộ hát dân ca và trèo xã xuân khê huyện lý nhân và câu lạc bộ dân ca quần chúng phường đồng văn thị xã duy tiên đều được thành lập cách đây trên dưới mười năm
Câu lạc bộ hát dân ca và chèo tại khắp các địa phương trong tỉnh. Vào dịp đầu xuân năm mới hoặc trong những ngày hội làng truyền thống, các câu lạc bộ đều đóng góp lời ca tiếng hát mang đến không khí vui tươi. Trong những năm vừa qua thì các cái hoạt động về văn hóa văn nghệ quần chúng, đặc biệt là đối với loại hình nghệ thuật chèo thì chúng tôi luôn bảo tồn và phát huy, giữ được các cái giá trị truyền thống của ông cha đã để lại. Cho dù cuộc sống ở mỗi miền quê.